Bộ Tài chính vừa cho biết ước thanh toán kế hoạch vốn đầu tư từ nguồn ngân sách nhà nước.
Trong 10 tháng qua khoảng 214.000 tỷ đồng, đạt gần 50% so với kế hoạch Quốc hội giao.
Và đạt trên 54% so với kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ giao.
Kết quả trên vẫn thấp hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Có 4 bộ ngành và 9 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt trên 80%.
Trong đó tỉnh Hưng Yên, Nam Định và Hội Nhà văn Việt Nam có tỷ lệ giải ngân đạt trên 90%.
Đáng chú ý, Ngân hàng Phát triển Việt Nam và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giải ngân đạt 100%.
Tuy nhiên vẫn còn 29 bộ ngành và 15 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt thấp hơn mức bình quân chung của cả nước là 54.
Trong đó 15 bộ ngành và một địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 40.
Một số bộ cơ quan trung ương có kế hoạch vốn giao lớn nhưng tốc độ giải ngân thấp.
Như Bộ Giao thông Vận tải đạt hơn 32% trong tổng số vốn hơn 25 tỷ đồng.
Bộ Y tế giải ngân được hơn 26% trong tổng số vốn hơn 7 tỷ đồng.